Thưa quý vị, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Thanh Có sinh năm 1999.
Ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và Mai Chí Cường sinh năm 2005.
Ngụ tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng vì có hành vi tàn trữ trái phép hung khí nguy hiểm.
Vào lúc 17 h ngày 15 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 50, đoạn thuộc địa bàn ấp Bình Long, xã Song Bình, huyện Chợ Gạo.
Thì phát hiện hai đối tượng đi trên xe mô tô biển kiểm soát 63 K 5 3350 không đội mũ bảo hiểm.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành chặn dừng.
Hai đối tượng không chấp hành tăng ga bỏ chạy và vứt lại một túi xách màu đen.
Tổ công tác truy đuổi bắt được hai đối tượng, đồng thời kiểm tra bên trong túi sách có 8 thanh kim loại.
Đã được mài nhọn, cán quấn băng keo, mỗi thanh dài khoảng 15 cm.
Qua điều tra ban đầu, hai đối tượng khai tên Trần Thanh Có, sinh năm 1999, ngụ xã Mỹ Phong.
Thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và Mai Chí Cường sinh năm 2005, ngụ huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Hiện đang thuê trọ tại phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng khai chúng được một đối tượng ở cảng cá Mỹ Tho thuê giải quyết mâu thuẫn.
Với một nhóm khác với giá 1 triệu đồng.
Đối tượng giao cho Có và Cường 8 thanh kim loại, tuy nhiên chúng đã bị phát hiện trên đường đi.
Chưa kịp gây án.
Tổ công tác bàn giao đối tượng cùng tan vật cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh điều tra xử lý theo quy định.